Hôm nay mùng 8 tháng 11, bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ đêm nay tám tháng 11.
Bắc Bộ trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Dự báo hôm nay bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh biên giới phía Bắc.
Chiều và đêm nay mở rộng ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Sau đó không khí lạnh còn được tăng cường bổ sung, ảnh hưởng đến các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm nay mùng 8 tháng 11, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất ở đồng bằng.
Trung du phổ biến từ 16 tới 19 độ, vùng núi từ 13 tới 15 độ C, vùng núi cao từ 9 tới 11 độ C.
Từ ngày hôm nay xuất hiện đợt mưa ở Bắc Bộ, sau đó mở rộng xuống các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Lượng mưa cả đợt ở phía Tây Bắc Bộ từ 50 tới 150 mm, phía Đông Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ 50 tới 100 mm, còn thủ đô Hà Nội có mưa, từ đêm nay trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 17 tới 20 độ C.